Tối qua ngày 16 tháng 8 tại Hà Nội, Bộ Tư lệnh Cảnh sát biển đã tổ chức chương trình giao lưu.
Cảnh sát biển đồng hành với ngư dân, nhân kỷ niệm 20 năm ngày truyền thống lực lượng cảnh sát biển.
Và tôn vinh mô hình dân vận, cảnh sát biển đồng hành với ngư dân.
Qua 20 năm xây dựng và trưởng thành, trong quá trình thực hiện nhiệm vụ, lực lượng cảnh sát biển đã tích cực.
Thực hiện công tác dân vận rộng khắp trên nhiều tỉnh, thành phố của cả nước.
Mô hình cảnh sát biển đồng hành với ngư dân ra đời, góp phần khẳng định ở bất cứ nơi nào.
Thuộc vùng biển của Việt Nam khi có ngư dân hoạt động khai thác đánh bắt hải sản.
Lực lượng cảnh sát biển đều có mặt để bảo vệ, sẵn sàng ứng cứu, giúp đỡ ngư dân yên tâm vươn khơi bám biển.
Trong 2 năm qua, mô hình dân vận cảnh sát biển đồng hành với ngư dân đã góp phần tuyên truyền trực tiếp.
Cho hàng nghìn cán bộ, nhân dân, học sinh các vùng biển đảo, cấp phát hàng nghìn tờ rơi.
Và hàng trăm sổ tay tuyên truyền pháp luật cho ngư dân.
Đây là mô hình dân vận có tính tương tác cao, đòi hỏi trách nhiệm của tất cả các bên.
Gồm cán bộ, chiến sĩ cảnh sát biển, các địa phương, ngư dân và các doanh nghiệp.
Đồng hành trong bảo vệ môi trường biển, bảo vệ an toàn hoạt động nghề cá và hoạt động kinh tế biển.
Duy trì thực thi pháp luật trên biển, bảo vệ vững chắc chủ quyền biển đảo của Tổ quốc.
Nhân dịp này, Bộ Tư lệnh Cảnh sát biển đã tặng bằng khen và trao kỷ niệm chương.
Cho 20 cá nhân tập thể có thành tích xuất sắc trong hai.

12 ngư dân tiêu biểu đã dành nhiều công sức, thời gian đồng hành cùng Bộ Tư lệnh Cảnh sát biển trong hoạt động dân vận.